Tại phiên thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, nhiều đại biểu Quốc hội băn khoăn về việc sáp nhập huyện xã sở ngành nếu không giải quyết kịp thời sẽ ảnh hưởng đến tâm lý của người dân, sẽ gây bức xúc và ảnh hưởng đến công tác nhân sự Đại hội Đảng sắp tới.
Cho ý kiến về vấn đề này, việc sáp nhập huyện, xã, sở ngành thực sự cần có quyết tâm chính trị cao và tạo sự đồng thuận thống nhất trong hệ thống chính trị và sự ủng hộ của nhân dân.
Hà Tĩnh đã sắp nhập hàng nghìn thôn xóm và giảm được hàng ngàn cán bộ, tiết kiệm cho ngân sách một năm trên 40 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đối với việc thực hiện sáp nhập huyện xã, theo ông Sơn, thực sự trong giai đoạn này cũng có áp lực.

Giải trình vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lê Vĩnh Tân cho biết, đến nay, cơ bản các văn bản hướng dẫn tổ chức thực hiện việc sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã đã đầy đủ. Quan điểm của việc sắp xếp của đơn vị hành chính.
Ông Lê Vĩnh Tân nhấn mạnh, mục tiêu của đợt sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị cho phù hợp với thực tiễn.

các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện xã nhằm tổ chức hợp lý các đơn vị hành chính cấp huyện